Bộ Nội vụ tổ chức hội nghị lấy ý kiến góp ý và đề án tổng thể sắp xếp các đơn vị hành chính cấp huyện và cấp xã từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ chủ trì hội nghị.
Theo báo cáo của Bộ Nội vụ, trong thời gian qua, quá trình chia tách, sáp nhập đơn vị hành chính trong từng giai đoạn của đất nước.
Bên cạnh những kết quả tích cực vẫn còn nhiều hạn chế như bộ máy cồng kềnh, tăng biên chế, tăng chi ngân sách.
Gây khó khăn trong việc định hướng phát triển kinh tế xã hội.
Hiện cả nước có 588 trên 713 đơn vị hành chính cấp huyện và 9.434 trên 11.162 đơn vị hành chính cấp xã chưa đạt tiêu chuẩn về diện tích và dân số.
Theo đề án, từ nay đến năm 2021, cơ bản thực hiện việc sắp xếp các xã cấp huyện chưa đạt 50% gồm cả hai tiêu chí dân số và diện tích.
Từ năm 2022 đến năm 2030, hoàn thành việc sắp xếp tất cả các huyện, các xã không đạt tiêu chuẩn.